trị tuyến chú tại tỉnh tây ninh đang điều khiển xe máy một mình

Mình. Các đối tượng liền ép xe khống chế, đe dọa và cướp đi một chiếc túi xách của chị Tuyến, bên trong có một chiếc điện thoại.
Vào sáng ngày hôm sau, các đối tượng hẹn chị Tuyến để trả chiếc điện thoại thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại Hà Nội vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 9, Công an quận Hoàng Mai đã phát hiện Trần Kinh Châu.
Trú tại quận Ba Đình, Hà Nội và Nguyễn Đình Thành, trú tại Tây Hồ, Hà Nội.
Đang có hành vi tập kết sản phẩm bánh kẹo do Trung Quốc sản xuất đi tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, hai người này không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Hàng hóa vi phạm gồm hàng chục nghìn sản phẩm bánh kẹo, bim bim, nước coca do Trung Quốc sản xuất.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 130 triệu đồng.
Đội cảnh sát môi trường Công an quận Hoàng Mai đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Thành lập đoàn kiểm tra đột xuất về lĩnh vực an toàn thực phẩm và bảo vệ môi trường.
Tại các cơ sở công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn đã tiến hành kiểm tra các cơ sở về tình hình chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm, sức khỏe, tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm cho người lao động và việc bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, đoàn còn tiến hành thu mẫu môi trường của các cơ sở để phân tích và giám định.
Qua kiểm tra, đoàn đã phát hiện một số sai phạm của các cơ sở và tiến hành lập biên bản.
Nhắc nhở các doanh nghiệp thực hiện đúng theo các quy định của pháp luật.
Trước dự báo các dịch bệnh có thể bùng phát vào những tháng cuối năm.
Để chủ động phòng chống, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang đã triển khai thực hiện chiến dịch vệ sinh môi trường.
Phòng chống bệnh sốt xuất huyết và bệnh tay chân miệng đợt 2 năm 2015 ở các xã phường.
Theo thống kê của ngành y tế, từ đầu năm đến nay toàn thành phố Vị Thanh xảy ra 4 ca bệnh sốt xuất huyết.
Giảm 35 ca so với cùng kỳ. Bệnh tay chân miệng có 790 ca mắc, giảm 88 ca so với cùng kỳ.
Để phòng chống bệnh sốt xuất huyết và bệnh tay chân miệng trên địa bàn các xã phường.
Các đoàn y tế của thành phố đã đến tuyên truyền từng hộ gia đình, vệ sinh nhà ở.
Loại bỏ những vật dụng chứa nước có lăng quăng, đồng thời đảm bảo vệ sinh môi trường.
Không để nước ứ đọng ở những nơi công cộng, hạn chế tối đa dịch bệnh có thể phát sinh.
Vào ngày hôm nay 17 tháng 9, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết đã thực hiện việc sửa đổi.
Bổ sung bộ quy trình kinh doanh điện năng áp dụng trong tập đoàn có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2015.
Nội dung thay đổi và bổ sung lần này trong bộ quy trình kinh doanh điện năng bám sát vào các thực tế phát sinh.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh của EVN trong thời gian qua, tập trung vào giám sát công tác.
Ghi chỉ số công tơ điện của khách hàng.
Đối với việc ghi chỉ số công tơ tại vị trí lắp đặt, khách hàng sử dụng điện có thể lựa chọn trực tiếp giám sát.
Việc ghi chỉ số công tơ hoặc có thể thông qua người đại diện.
Mọi giải đáp và thắc mắc của khách hàng về công tác ghi chỉ số phải được giải quyết nhanh chóng trong vòng 24 giờ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.